Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường vào đêm qua khiến nền nhiệt độ của các huyện trên địa bàn tỉnh Lào Cai liên tục giảm xuống.
Đặc biệt là tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ tiếp tục ở mức rét hại chỉ còn 6 độ C.
Theo đài khí tượng thủy văn Lào Cai, đợt không khí lạnh lần này có cường độ không lớn nhưng do trước đó đã có hai đợt không khí lạnh.
Khiến nhiệt độ ở các huyện của Lào Cai ở mức thấp nên khiến cho nền nhiệt độ tiếp tục giảm.
Cụ thể, tại thành phố Lào Cai, nhiệt độ giảm còn 15 độ, huyện Bắc Hà là 10,6 độ, huyện Bảo Yên 15 độ, lạnh nhất vẫn là thị trấn du lịch Sapa với 6,3 độ.
Trước tình trạng rét kéo dài, huyện Sapa đã khuyến cáo người dân tiếp tục thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống rét cho người.
Cây trồng và vật nuôi nhằm bảo vệ nguồn tài sản và hạn chế thiệt hại cho người dân.
Hiện nay các cái xã mà tôi đi kiểm tra thì xung quanh nhà rất nhiều cây tế guột.
Những cái cây này có thể đi cắt một lúc buổi chiều là có thể đánh thành phên để mà che vào là ấm, mà cái cây tế quần nó rất bền.
Thì hiện nay là các ban chỉ đạo các xã thì trực tiếp phải xuống dưới thôn.
Cùng với lại các cái trưởng thôn đấy là hướng dẫn và vận động bà con để mà che chắn chuồng trại là cái biện pháp đấy là phải làm ngay.
Cái thứ hai nữa là cái việc mà huy động bà con đưa trâu bò về chuồng.
Dự báo nền nhiệt độ của tỉnh Lào Cai có thể tiếp tục rét thêm nhiều ngày nữa, đặc biệt tại Sapa vào ban đêm.
Nhiệt độ giảm chỉ còn từ 3 đến 4 độ C. Do vậy, du khách khi đến với Sapa cần trang bị đầy đủ vật dụng.
Chủ động thực hiện các biện pháp an toàn, không tham gia các tour du lịch không đảm bảo.